ngay từ sáu giờ sáng các lực lượng chức năng đã có mặt để cắm chốt làm nhiệm vụ
Tạp trong cả nước, đặc biệt là các tỉnh thành phía Nam. Việc triển khai các chốt phải đảm bảo chặt chẽ nhưng không được để xảy ra tình trạng ngăn sông cấm chợ, gây phiền hà đến các hoạt động chính.
cái đấy là đương nhiên là rất tốt và nó sẽ hiệu quả để nhà nước mình kiểm soát được cái dịch nó tốt không bị bùng phùng phát
Còn tại chốt kiểm dịch số 2.
Tại khu vực trạm thu phí Pháp Vân, Cầu Rẽ, một số phương tiện vận tải đến từ Hà Nam, Quảng Nam đã phải quay đầu theo đúng quy định của thành phố.
Ngoài ra, theo các cơ quan chức năng, tại mỗi điểm chốt sẽ chủ yếu dừng các phương tiện vận tải hành khách.
Tất cả hành khách và lái xe sẽ được kiểm tra và khai báo y tế.
Đồng thời sẽ lấy mẫu test nhanh ngẫu nhiên hành khách và lái xe trên các chuyến xe khách.
Người dân cần chú ý khi qua mỗi chốt đều phải bắt buộc có giấy xét nghiệm âm tính và các giấy tờ liên quan.
Đề phòng các trường hợp phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Trưa nay ngày 14 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã ký công văn về việc thực hiện cách ly xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ đối với 9 trên 11 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Kể từ giờ ngày 15 tháng 7 đến hết ngày 25 tháng 7.
Ubnd tỉnh An Giang sẽ thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với 9 trên 11 huyện, thị xã, thành phố, bao gồm thành phố Long Xuyên, thành phố Châu Đốc.
Thị xã Tân Châu và các huyện Châu Thành, Châu Phú, Tịnh Biên, An Phú, Phú Tân và huyện Chợ Mới.
Riêng đối với hai huyện Tri Tôn và Thoại Sơn, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang vẫn cho tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ, nhưng Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu cấp ủy chính quyền tăng cường quản lý.
Kiểm soát chặt tại các địa bàn giáp danh với các địa phương lân cận và các xã tiếp giáp với khu vực.
Thực hiện chỉ thị số 16 trên địa bàn, việc cách ly các địa phương trong tỉnh theo chỉ thị 16.
Nhằm tận dụng triệt để thời gian cách ly xã hội để ngăn chặn, truy vết, khoanh vùng, cách ly dập dịch hiệu quả.
Dứt khoát, không để tiềm ẩn trường hợp dương tính trong cộng đồng gây bùng phát dịch trong tỉnh.
bản tin của ubnd
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tại tỉnh Thanh Hóa, một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với số tiền mà các con bạc tham gia giao dịch cá độ là hơn 1 tỷ đồng vừa bị công an huyện Thạch Thành triệt phá.
Bước đầu cơ quan công an xác định cầm đầu đường dây cá độ bóng đá này là ba đối tượng gồm Nhữ Văn Linh, Vũ Văn Ngọc và Phạm Văn Cương.
Quá trình điều tra, công an huyện Thạch Thành phát hiện ngay khi vòng chung kết giải bóng đá Euro 2020 và giải vô địch bóng đá Nam Mỹ 2021 khởi tranh.
Ba đối tượng nói trên đã câu kết với nhau lập trang web mobile v223344com để tổ chức cho các đối tượng trên địa bàn huyện Thạch Thành đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Từ đầu mùa giải Euro 2020 và giải vô địch bóng đá Nam Mỹ 2021, ba đối tượng nói trên đã tổ chức cho hàng chục đối tượng khác trên địa bàn huyện Thạch Thành.
Thiết lập một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet và thu lời bất chính.
Theo tài liệu ban đầu, tổng số tiền các đối tượng đã tham gia cá cược là hơn 1 tỷ đồng.
Công an huyện Thạch Thành đã bắt tạm giam ba đối tượng chính trong đường dây đánh bạc này và đang điều tra hành vi đánh bạc của hàng chục đối tượng khác.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn, đối tượng Trần Minh Sĩ đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an thành phố Đà Nẵng phát hiện và bắt quả tang.
Các trinh sát phát hiện trên người Sĩ có 80 viên thuốc lắc, 50 gam ma túy loại ketamin.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Sĩ tại một phòng trọ trên đường Phạm Nhữ Tăng, lực lượng công an tiếp tục phát hiện 8 gói ma túy đá có trọng lượng khoảng 20 gram, 20 viên ma túy hồng phiến và 8 viên thuốc lắc.
Tại Bình Định, đêm qua, Công an phường Rành Ráng, thành phố Quy Nhơn phối hợp với Công an thành phố đã làm rõ hành vi thuê nhà nghỉ để sử dụng chất ma túy.
các trinh sát phát hiện trên người sĩ có tám mươi viên thuốc lắc năm mươi gram ma túy đá có trọng lượng khoảng hai mươi gram hai mươi viên thuốc lắc

Đến 6 giờ sáng cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ việc không có thiệt hại về người, tuy nhiên nhiều phương tiện, thiết bị và hàng hóa ở cả ba tầng của siêu thị đã bị thiệt hại nặng.
Thưa quý vị, xây dựng và duy trì hiệu quả các mô hình tự quản về phòng cháy chữa cháy, phát huy phương châm 4 tại chỗ và trách nhiệm của người đứng đầu đơn vị là một trong những chủ trương lớn của Bộ Công an trong lĩnh vực quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là đối với các loại hình có nguy cơ cháy nổ cao, công trình trọng điểm.
Tuy nhiên, để có thể duy trì và phát triển các quy mô hình một cách thực chất, ngoài trách nhiệm của các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thì chính quyền địa phương cũng cần có những biện pháp cụ thể thể hiện vai trò trong kiểm tra giám sát, ghi nhận tại thành phố Hải Phòng.
Xảy ra vào ngày 10 tháng 3 năm 2018, sự cố tàu Hải Hà 18 phát cháy dữ dội khi đang bơm xăng lên kho tại cảng K99, luồng sông Gấm, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Được xem là một trong những vụ cháy nổ liên quan đến xăng dầu có tính chất nguy hiểm chưa từng có từ trước đến nay.
Thời điểm xảy ra cháy, trên tàu Hải Hà 18 chứa khoảng 600 mét khối xăng.
Trong khi đó, có hơn 160.000 mét khối xăng dầu đang tồn chứa tại các kho xung quanh khu vực xảy ra cháy, cùng rất nhiều tàu thuyền đang neo đậu.
Sau hơn 7 giờ nỗ lực, cùng với sự chi viện của các địa phương, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hải Phòng đã dập tắt được đám cháy.
Thời điểm đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở của các đơn vị, kho xăng lân cận cũng đã có sự hỗ trợ, tham gia rất tích cực từ lúc đám cháy phát sinh.
Một phần bởi việc thực tập các phương án chữa cháy, xử lý sự cố xăng dầu đã được cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hướng dẫn, yêu cầu các cơ sở này duy trì thường xuyên.
Hàng năm chúng tôi đã có những cái tập luyện, huấn luyện.
Và tự kiểm tra, phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp của Công an thành phố Hải Phòng để rút ra những cái kinh nghiệm để mà thực hiện thật tốt về đảm bảo những cái phương tiện chữa cháy hiện có và những cái phương tiện hoạt động làm sao nó tốt để trong những đảm bảo được cái bảo vệ được cái tài sản của công ty.
Năm 2005, thành phố Hải Phòng bắt đầu xây dựng thí điểm hai cụm cơ quan doanh nghiệp an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Vừa làm vừa rút kinh nghiệm, cho tới nay đã xây dựng được 21 cụm tập trung vào các cơ sở trọng điểm về phòng cháy chữa cháy.
Các cơ sở này tự đầu tư xe chữa cháy, thành lập đội phòng cháy chữa cháy ứng trực 24 trên 24 giờ tại chỗ, duy trì hoạt động kiểm tra chéo giữa các doanh nghiệp, qua đó kịp thời phát hiện, ngăn ngừa nguy cơ tiềm ẩn cháy nổ trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và khi cháy nổ xảy ra sẽ hỗ trợ lẫn nhau trong việc ngăn chặn cháy lan, cháy lớn trên diện rộng.
Trước hết là chúng ta phải làm cho các cái cơ quan doanh nghiệp hiểu rõ về cái pháp luật về công tác phòng cháy cháy.
Tiếp đến là người ta phải thấy được là cái giá trị của cái phong trào toàn dân tham gia phòng cháy cháy và cái phương châm phòng ngừa tại chỗ.
Mỗi một cán bộ phòng cháy cháy ngoài cái thực thi pháp luật ra, chúng ta phải là một người thực hiện công tác dân vận tốt.
Thì mới vận động các cái cơ quan doanh nghiệp họ thấu hiểu được.
Và họ tự giác, tự nguyện tham gia cái cụm doanh nghiệp an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ủy ban nhân dân thành phố ban hành cái kế hoạch và có tiêu chí cụ thể bằng các quyết định của ủy ban.
Và trên cái kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố thì yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận huyện và Ủy ban nhân dân cấp xã triển khai theo đúng cái kế hoạch của ủy ban.
Và củng cố chấn chỉnh cái nội dung về công tác phòng cháy chữa cháy của mô hình này theo cái tiêu chí mà Ủy ban nhân dân thành phố ban hành. Sau.
Tháng cuối năm 2021.
Dự báo tình hình cháy nổ tại các cơ sở trọng điểm sẽ tiếp tục có diễn biến phức tạp.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ tăng cường công tác hướng dẫn, kiểm tra, kịp thời xử lý các vi phạm.
Đặc biệt là trách nhiệm của người đứng đầu các cơ sở.
Không để xảy ra tình trạng cháy lớn xảy ra mà không có ai chịu trách nhiệm.
Chỉ đạo này của lãnh đạo Bộ Công an sẽ được thực hiện nghiêm tại tất cả các địa phương.
Là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cao Thị Minh Hòa, sinh năm 1971.

Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Cúc.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Thọ, xã Vạn Ninh, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Bên cạnh đó, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Hằng.
Sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông, xã Cảnh Thụy, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.